Nhiều hộ thoát nghèo, vươn lên làm giàu, con em đồng bào các dân tộc được đi học từ mầm non đến các trường phổ thông.
Học sinh các trường dân tộc nội trú, bán trú được vào các trường đại học, cao đẳng và trung cấp nghề.
Tuy nhiên, nhìn lại công tác giảm nghèo giai đoạn 2011-2015 ở 6 tỉnh, có thể thấy.
Kết quả giảm nghèo chưa bền vững, chênh lệch giàu nghèo giữa các vùng, nhóm dân cư chưa được thu hẹp.
Tỷ lệ tái nghèo còn cao, hộ nghèo vẫn tập trung ở các huyện nghèo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Như huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, huyện Điện Biên Đông và Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Một bộ phận đồng bào vẫn còn thiếu đói, nhất là vào những tháng giáp hạt hoặc sau những đợt thiên tai.
Thiếu đất sản xuất, đất trồng lúa, nhất là ở các nhóm dân tộc Thái, Nùng, Tày, H'Mông.
Đất được cấp phần lớn có chất lượng thấp và chưa được cải tạo.
Làm thì chỉ làm nương với làm ruộng thôi thì và chỉ đủ ăn thôi.
Và bán thì cũng không có bán.
Ở trên này thì bây giờ thì đất thì nó ít, thì chỉ làm đủ ăn thôi.
Khoa học và công nghệ chưa được ứng dụng vào sản xuất.
Cơ sở hạ tầng còn thiếu và yếu.
Các công trình đường giao thông, liên thôn, liên bản, trạm y tế xã, thủy lợi, nước sạch, điện sinh hoạt.
Nhà văn hóa chưa được đầu tư, tỷ lệ học sinh bỏ học cao.
Tiềm ẩn nguy cơ tái mù chữ.

tiềm ẩn nguy cơ tái mùi
các công trình đường giao thông liên bản trạm y tế xã thủy lợi nước sạch điện sinh hoạt tỷ lệ học sinh bỏ học cao
Để thực hiện mục tiêu trên, cần thực hiện có hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững giai đoạn
Và các chương trình hỗ trợ cho vùng đặc biệt khó khăn, trong đó cần nghiên cứu ban hành một số giải pháp đặc thù.
Về chính sách tài chính, nghiên cứu quy định hạn mức tín dụng lớn hơn.
Thời gian vay dài hơn tới 10 đến 15 năm cho sản xuất cây lâu năm và trồng rừng.
Có chính sách hỗ trợ đất ở và đất sản xuất đối với hộ nghèo gắn với hỗ trợ khoán.
Chăm sóc và bảo vệ rừng đầu nguồn, rừng phòng hộ.
Có chính sách để tạo nguồn vốn cho ngân hàng chính sách xã hội và các nguồn vốn tín dụng ưu đãi khác.
Áp dụng lãi suất ưu đãi đặc biệt đối với các doanh nghiệp có dự án đầu tư theo chuỗi liên kết giá trị.
Hoặc xây dựng vùng nguyên liệu, liên kết ổn định với người dân địa phương.
Thực hiện thí điểm cơ chế rút gọn các thủ tục, tạo điều kiện cho cộng đồng tham gia xây dựng cơ sở hạ tầng.
Nhất là đường giao thông liên thôn bản, hỗ trợ 100% vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Đối với các địa phương có nhu cầu bức xúc về chợ mà không có khả năng huy động vốn của doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Đầu tư xây dựng các trường phổ thông dân tộc nội trú, bán trú, thực hiện phổ cập giáo dục trung học cơ sở.
Đảm bảo xóa mù chữ bền vững, đào tạo nghề sát với nhu cầu của đồng bào.
Đào tạo cán bộ khoa học, công nghệ và quản lý cho các địa phương.
Trong quá trình thực hiện, tăng cường vai trò trách nhiệm.
Và sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, nâng cao hiệu quả, hiệu lực chỉ đạo, điều hành của chính quyền các cấp.
Tăng cường sự tham gia của các tổ chức chính trị xã hội, các tập đoàn, tổng công ty, bộ đội biên phòng.
Trong việc giúp đỡ thực hiện mục tiêu giảm nghèo tại các địa phương. Đợt này sẽ tập trung hỗ trợ sinh kế cho cái nhóm hộ.

Của đồng bào các dân tộc 6 tỉnh miền núi phía Bắc. Công tác giảm nghèo bền vững đến năm 2020 chắc chắn sẽ thu được những kết quả tốt đẹp.
Góp phần xây dựng một vùng biên giới bình yên thịnh vượng, giữ vững an ninh quốc phòng và bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ.